Cũng tại An Giang, sáng nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh này đã khởi tố vụ án hình sự.
Làm phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Xảy ra trên địa bàn.
Vào ngày 6 tháng 10, Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh An Giang đã cung cấp thông tin.
Cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang về việc từ ngày 4 tháng 10.
Qua kiểm tra giả soát trên mạng xã hội, Sở đã phát hiện nhiều tài khoản đăng tải.
Các tài liệu, hình ảnh, đoạn âm thanh có nhiều lượt người theo dõi, yêu thích, bình luận, chia sẻ.
Với nội dung xúc phạm danh dự nhân phẩm lãnh đạo tỉnh An Giang, kích động gây mâu thuẫn.
Chia rẽ đoàn kết nội bộ, ảnh hưởng đến uy tín cá nhân đại tá Đinh Văn Nơi.
Giám đốc Công an tỉnh An Giang và lãnh đạo tỉnh An Giang.
Sau khi thụ lý tin báo, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang đã tiến hành điều tra xác minh.
Xác định vụ việc này đã vi phạm pháp luật hình sự nên ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Ngày 3 tháng 10, đối tượng Hoàng Văn Dũng, 42 tuổi, chủ trang Facebook Hoàng Dũng.
Đang sinh sống ở nước ngoài đã phát tán đoạn ghi âm cuộc điện thoại được cho là của giám đốc công an tỉnh An Giang.
Nói chuyện với cựu lãnh đạo tỉnh An Giang.
Công an tỉnh An Giang xác định đoạn ghi âm do Facebook Hoàng Dũng đăng tải đã bị cắt ghép.
Nội dung bình luận là bịa đặt nhằm cố ý gây chia rẽ nội bộ lãnh đạo tỉnh An Giang.
Từ đó lộ rõ ý đồ của Hoàng Văn Dũng là nhằm chống phá công cuộc phòng chống dịch COVID-19 tại An Giang hiện nay.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang đang triệu tập những cá nhân có hành vi chia sẻ bình luận.
Trên các trang mạng xã hội nhằm tuyên truyền kích động chống phá Đảng và nhà nước để điều tra làm rõ và xử lý nghiêm minh theo quy định.